Ngày càng đi vào thực chất, vận động được đông đảo các tầng lớp nhân dân tích cực tham gia.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp tiếp tục vận động nhân dân hưởng ứng phong trào thi đua.
Cả nước chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Thu hút được sự ủng hộ vào cuộc của xã hội, khơi dậy nhiều nguồn lực giúp đỡ người nghèo, người gặp khó khăn, hoạn nạn.
Công tác giám sát, phản biện xã hội, tham gia xây dựng Đảng, chính quyền.
Tham gia phòng chống tham nhũng lãng phí, thực hiện dân chủ tiếp tục có chuyển biến tích cực.
Hoạt động đối ngoại nhân dân của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam ngày càng chủ động đóng góp tích cực.
Cho tình đoàn kết hữu nghị quốc tế, góp phần cùng với đối ngoại Đảng, ngoại giao nhà nước.
Nâng cao vị thế Việt Nam trên trường quốc tế.
Năm 2019, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp chuẩn bị và tổ chức thành công Đại hội Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp.
Hướng tới Đại hội đại biểu toàn quốc Mặt trận Tổ quốc lần thứ 9 vào tháng 9 năm 2019.
Công tác mặt trận ưu tiên triển khai các nhiệm vụ trọng tâm như.
Chú trọng nắm bắt, phản ánh tình hình nhân dân, tham gia giải quyết những vấn đề bức xúc nảy sinh trong nhân dân.
Đẩy mạnh các cuộc vận động, các phong trào thi đua yêu nước để thực hiện các nhiệm vụ mục tiêu kinh tế xã hội.
Nâng cao chất lượng các hoạt động giám sát, phản biện xã hội.
Tại cuộc gặp mặt, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã chân thành lắng nghe, ghi nhận.
Tiếp thu các ý kiến tâm huyết, thẳng thắn của các thành viên Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Qua đó nắm bắt tâm tư nguyện vọng của các tầng lớp nhân dân.
Nhiều vị đại biểu cho rằng các tầng lớp nhân dân trong cả nước rất phấn khởi trước những kết quả đất nước đạt được trong thời gian qua.
Nhất là từ đại hội 12 của Đảng đến nay.
Đặc biệt là công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí tiêu cực.
Được Trung ương Đảng mà đứng đầu là đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước chỉ đạo quyết liệt.
Đạt nhiều kết quả đáng mừng.
Tham nhũng bước đầu được ngăn chặn đẩy lùi, góp phần tăng cường niềm tin của nhân dân đối với Đảng, nhà nước.
Hiệu quả của công tác phòng chống tham nhũng và cải cách hành chính là hai yếu tố tác động trực tiếp đến cải thiện môi trường đầu tư và mở rộng sản xuất kinh doanh.
Công tác kiểm soát quyền lực được đẩy lên một bước, kỳ cương kỳ luật trong hệ thống chính trị ngày càng được siết chặt.
Theo kết quả phân tích hàng vạn doanh nghiệp.
Tình trạng sách nhiễu đã giảm, chỉ số CPI tăng lên, cho thấy chính quyền các địa phương năng động hơn.
Trên 90% số doanh nghiệp tiếp tục duy trì và mở rộng kinh doanh. Mức tăng trưởng kinh tế tăng lên.
Điều đó cho thấy phòng chống tham nhũng không phải chỉ là yêu cầu của xây dựng chỉnh đốn Đảng mà chính là cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Giảm tham nhũng sẽ thúc đẩy tăng trưởng.
Đại biểu nhấn mạnh, chống tham nhũng và cải cách thể chế cần song hành.
Là hai đường ray để kinh tế Việt Nam tiếp tục đi lên.
Đại biểu đề nghị cần quan tâm đúng mức hơn đối với các vấn đề xã hội.
Đổi mới, đẩy mạnh hơn nữa việc thực hiện quyền dân chủ trực tiếp.
Đảng, nhà nước phải tăng cường tự kiểm soát quyền lực của mình.
Nhất là đối với người đứng đầu, kiểm soát quyền lực theo luật định.
Với những thiết chế cụ thể, đồng thời tạo điều kiện cho nhân dân thực hiện quyền giám sát và phản biện.
Có đại biểu cho rằng cần quan tâm hơn nữa nhiệm vụ xây dựng.
Phát triển văn hóa vì đây là nền tảng tinh thần của xã hội.
Một trong ba trụ cột phát triển bền vững.
Cùng với phát triển kinh tế là nhiệm vụ trung tâm.
Cần chăm lo phát triển văn hóa, giải quyết tốt các vấn đề xã hội.
Đảm bảo định hướng xã hội chủ nghĩa.
Vấn đề đảng viên làm kinh tế tư nhân cần được quy định thống nhất trong các văn bản quy định nghị quyết.
Đại biểu đề nghị cần giải quyết tốt mối quan hệ giữa bảo đảm tập trung dân chủ.
Với phát huy vai trò trách nhiệm người đứng đầu, làm sao ràng buộc lẫn nhau.
Không để thành tích là của mình, còn khó khăn mất mát dồn cho tập thể.
Có đại biểu mong muốn Đảng, Nhà nước quan tâm đầu tư mạnh hơn nữa cho khoa học công nghệ.
Tập hợp động viên khuyến khích đội ngũ trí thức.
Tổ chức tốt công tác tư vấn phản biện chủ trương chính sách.
Tạo đồng thuận cao trong nhân dân, đặc biệt là những vấn đề dư luận quan tâm.
Các đại biểu cũng nêu một số vấn đề cụ thể nhằm phát huy nguồn lực kiều bào.
Xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Tuyên truyền, vận động thế hệ trẻ Việt kiều có ý thức giữ gìn truyền thống cha ông.
Hướng về nguồn cội là cầu nối hữu nghị và hợp tác giữa Việt Nam với các nước.
Trong đó, đại biểu nhấn mạnh việc tạo thuận lợi hơn trong các thủ tục liên quan đến quốc tịch.
Quan tâm hơn nữa việc giữ gìn tiếng Việt trong cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài.
Khẳng định Đảng, Nhà nước luôn luôn tôn trọng tự do tín ngưỡng, tôn giáo.
Có ý kiến cho rằng mỗi người cần thắp lên một ngọn nến sáng.
Người đứng đầu phải nêu gương, dù đó là cán bộ đảng viên hay linh mục, lương hay giáo.
Ý kiến đại biểu nêu rõ. Đầu xuôi thì đuôi mới lọt, nếu cứ nói thì hay.
Cái tay thì dở, thao thao bất tuyệt mà không nêu gương thì lòng tin của dân sẽ bị mai một.
Một năm nói hay không bằng một ngày làm gương sáng.
Phát biểu ý kiến tại buổi gặp mặt, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Đảng, nhà nước luôn luôn mong muốn lắng nghe ý kiến của các vị đại biểu.
Các tầng lớp nhân dân qua nhiều kênh thông tin.
Về những thành tựu trong thời gian qua, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhấn mạnh.
Chưa bao giờ đất nước ta có cơ đồ như ngày nay và bài học vô cùng quý giá là.
Phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc, đoàn kết trong đảng.
Đoàn kết trong cả hệ thống chính trị và đoàn kết toàn dân.
Đoàn kết trong nước và đoàn kết quốc tế.
Làm nên những thành tựu đó có vai trò hết sức to lớn của tổ chức mặt trận các cấp.
Nền tảng, cơ sở chính trị của hệ thống chính trị.
Thông báo về tình hình đất nước, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nêu rõ.
Thành tựu sau hơn 30 năm thực hiện công cuộc đổi mới là hết sức to lớn.
Có ý nghĩa lịch sử, thế và lực của đất nước tăng cao.
Tuy vậy không được chủ quan, tự mãn, Tổng Bí thư Chủ tịch nước nhắn nhủ.
Bài học đầu tiên là phải đoàn kết thống nhất cả hệ thống chính trị vào cuộc, lòng dân ý đảng gặp nhau.
Trong đó, vai trò của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam là hết sức quan trọng.
Rất mừng là Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp hoạt động ngày càng nề nếp, bài bản, hiệu quả, thiết thực hơn.
Nơi thu hút tinh hoa trí tuệ.
Đoàn kết tập hợp nhân tài của đất nước, vận động toàn dân.
Tham gia các phong trào hành động, thi đua yêu nước.
Nhắc lại lời căn dặn của Bác Hồ, đoàn kết, đoàn kết, đại đoàn kết, thành công, thành công, đại thành công.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhấn mạnh vai trò quan trọng của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam trong việc tăng cường đoàn kết.
Thống nhất, xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc, đoàn kết quốc tế.
Tranh thủ tối đa sự ủng hộ, đoàn kết giúp đỡ của các nước trên thế giới.
Với tinh thần Việt Nam sẵn sàng là bạn, là đối tác tin cậy của các nước trong cộng đồng quốc tế.
Tại cuộc gặp, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đã trao đổi về từng vấn đề các thành viên đoàn chủ tịch.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam nêu.
Cụ thể là vấn đề chống tham nhũng, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Việc tạo điều kiện thuận lợi thu hút nguồn lực kiều bào hướng về quê hương, đất nước.
Vấn đề tái định cư vùng lòng hồ thủy điện.
Đề cao trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên, thực hiện nguyên tắc tập trung dân chủ.
Đầu tư nhiều hơn cho khoa học công nghệ, động viên các đồng chí lão thành.
Nhân sĩ trí thức tham gia tư vấn phản biện chính sách.
Về công tác phòng chống tham nhũng, Tổng Bí thư Chủ tịch nước nhấn mạnh.
Xây là cơ bản, chống là quan trọng.
Xây cũng là để chống, mà chống chính là để xây.
Để cảnh tỉnh, cảnh báo, ngăn ngừa, răn đe.
Thực tế chúng ta đang vừa chống vừa xây.
Một loạt quy chế quy định về nêu gương, phát huy vai trò trách nhiệm người đứng đầu.
Chống chạy chức, chạy quyền, chạy tuổi, chạy để làm việc này việc kia.
Tranh thủ quan hệ thân quen, lợi ích nhóm.
Bằng các cơ chế chính sách quy chế quy định.
Cần có cơ chế kiểm soát quyền lực cho tốt.
Nhốt quyền lực vào trong lồng cơ chế.
Kiểm tra ngang, kiểm tra dọc.
Từ trên xuống dưới, từ dưới lên trên, nhân dân.
Từng đoàn thể phải có cơ chế kiểm tra, giám sát, chống lạm quyền.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhấn mạnh.
Phát triển kinh tế là nhiệm vụ trung tâm.
Xây dựng Đảng là nhiệm vụ then chốt.
Văn hóa nền tảng tinh thần của xã hội.
Quốc phòng an ninh là nhiệm vụ thường xuyên, trọng yếu.
Đảng, nhà nước ta luôn chú trọng phát triển đồng bộ các lĩnh vực.
Càng đi vào kinh tế thị trường.
Càng phải quan tâm các vấn đề xã hội.
Nhất là giữ gìn bản sắc văn hóa dân tộc.
Không thể để đạo đức xuống cấp.
Không ham tăng trưởng chạy theo kinh tế.
Chúng ta xây dựng nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Phát triển nền kinh tế nhiều thành phần.
Nhưng phải đi lên chủ nghĩa xã hội.
Kinh tế nhà nước là chủ đạo.
Kinh tế tư nhân là một động lực quan trọng.
Các thành phần kinh tế đều bình đẳng.
Đổi mới nhưng không đổi màu.
Hòa nhập nhưng không hòa tan.
Đó là những vấn đề cơ bản.
Đối với đồng bào ta ở nước ngoài.
Đồng bào theo đạo.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước khẳng định.
Đảng, nhà nước ta luôn quan tâm.
Tạo mọi điều kiện tốt nhất cho đồng bào xây dựng đất nước quê hương.
Bảo đảm mọi điều kiện và thực hiện tốt chính sách tự do tín ngưỡng.
Để các tôn giáo hoạt động đúng pháp luật.
Nhưng mọi hoạt động tiêu cực sai trái.
Thì phải xem xét, uốn nắn.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cũng nêu rõ quan điểm của Đảng.
Đối với vấn đề Biển Đông.
Đó là kiên định giữ vững chủ quyền.
Và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Nhưng phải có phương pháp cách làm hiệu quả.
Giữ vững ổn định để phát triển được.
Tuy nhiên, không hòa bình bằng bất cứ giá nào.
Chủ trương chung là vậy.
Cần phải kiên định đồng thuận cao.
Làm tốt công tác tư tưởng.
Về thực hiện nguyên tắc tập trung dân chủ.
Đầu tư cho khoa học công nghệ.
Động viên trí thức cán bộ lão thành làm tư vấn phản biện.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nêu rõ.
Lâu nay đã chú trọng.
Và hiện đang làm.
Như việc lấy ý kiến đóng góp vào dự thảo.
Các văn kiện Đại hội 13 của Đảng.
Nhất là đối với những nhóm vấn đề khó.
Còn ý kiến khác nhau.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đồng tình với các ý kiến.
Cho rằng phải có cơ chế kiểm soát quyền lực nhà nước.
Quyền lực trong đảng cho tốt.
Phải nhốt quyền lực vào trong lồng cơ chế.
Thực hiện kiểm tra, kiểm tra ngang, kiểm tra dọc.
Kiểm tra trên xuống, kiểm tra dưới lên.
Nhân dân giám sát.
Bằng nhiều kênh để chống lạm quyền.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.